Vừa rồi là một số nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay thứ năm ngày 14 tháng 10.
Xin kính chào quý vị khán giả.
Và mở đầu sẽ là tin tức mới nhất về áp thấp nhiệt đới sau khi suy yếu từ cơn bão số 8.
Vào hồi 13 h ngày 14 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 19,5 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông ngay trên vùng biển từ Nam Định đến Thanh Hóa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6 từ 40 đến 50 km trên giờ, giật cấp 8.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật cấp 8, khoảng 100 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Do mưa lớn, núi Nguộc ở huyện Thanh Chương.